Để chào mừng Giáng sinh 2018, bà con giáo xứ trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã thiết kế ra nhiều cây thông Noel độc đáo.
Những cây thông Noel độc nhất vô nhị này được làm từ nồi đất, hành tăm và nón lá, làm cho bầu không khí đón Giáng sinh trở nên rộn ràng hơn.
Về với bà con giáo xứ Sơn La, xã Xuân Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An thời điểm này, mọi người sẽ được chiêm ngưỡng cây thông Noel vô cùng độc đáo.
Được bà con giáo sứ nơi đây thiết kế từ hàng trăm chiếc nón bài thơ ghép lại.
Cây thông độc đáo này cao hơn 15 mét, đường kính mặt đáy dài 5 mét, được bà con hoàn thành trong 4 ngày từ 300 chiếc nón bài thơ. Nhìn thấy các bà hãy đội nón, rồi sau nhà em lấy ý tưởng là sẽ làm cây thông bằng nón. Và.

Tại xã Nghi Thuận, huyện Nghi Lộc, Nghệ An, bà con giáo xứ Bình Thuận đã thiết kế cây thông vô cùng thú vị từ hành tăm cao gần 20 mét, đường kính đáy gần 3 mét.
Để làm ra được cây thông Noel này, người dân phải dùng hơn 8.000 bầu hành tăm kết lại.